Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định điều chỉnh hạn mức, thời hạn cho vay đối với đối tượng có thu nhập thấp vay tiền tại Quỹ phát triển nhà ở của thành phố để tạo lập nhà ở với hạn mức vay lên tới 900 triệu đồng một hồ sơ.
Cụ thể, mức vốn vay tối đa là 70% giá trị căn hộ nhưng không vượt quá 900 triệu đồng một hồ sơ.
Trước đây là không quá 500 triệu đồng một hồ sơ.
Thời hạn cho vay tối đa 20 năm, lãi suất cho vay sẽ được điều chỉnh từng thời kỳ theo quyết định của Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Hiện tại, mức lãi suất được áp dụng là 4,7% một năm, thời gian áp dụng từ ngày 27 tháng 6 năm 2000.
Chương trình vay vốn ưu đãi tạo lập nhà ở cho người có thu nhập thấp của thành phố Hồ Chí Minh dành cho cán bộ, công chức, viên chức thuộc các sở ban ngành quận huyện, cơ quan hành chính sự nghiệp thuộc khu vực hưởng lương từ ngân sách thành phố, lực lượng vũ trang thành phố, cán bộ công đoàn chuyên trách của thành phố.
với yêu cầu có hộ khẩu thường trú tại tp hcm và công tác tại cơ quan đơn vị từ ba năm liên tục trở lên